Thủ tướng Chính phủ vừa có chỉ thị về tăng cường công tác kiểm soát tải trọng phương tiện giao thông.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải tổ chức đoàn kiểm tra tăng cường trên phạm vi toàn quốc.
Có biện pháp xử lý nghiêm đối với các tổ chức cá nhân nếu để xảy ra tình trạng xe quá khổ quá tải trong phạm vi quản lý.
Để tiếp tục tăng cường thực hiện các giải pháp kiểm soát tải trọng phương tiện.
Nhằm đạt mục tiêu chấm dứt tình trạng phương tiện quá tải tham gia giao thông.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương triển khai thực hiện đề án điều chỉnh quy hoạch tổng thể.
Trạm kiểm tra tải trọng xe trên đường bộ đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Giao thông Vận tải tiếp tục nghiên cứu, rà soát, hoàn thiện các quy định liên quan.
Đến việc kiểm soát tải trọng phương tiện, vận tải hàng hóa bằng xe ô tô, hoàn thiện các quy định về tổ chức.
Và hoạt động của trạm kiểm tra tải trọng xe trên đường bộ, quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về trạm kiểm tra tải trọng xe cố định.
Cơ chế chính sách đẩy mạnh xã hội hóa đầu tư trạm kiểm tra tải trọng xe kết hợp với trạm thu phí.